các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, một số cơ quan báo chí đã khai thác và cho đăng tải liên tiếp nhiều tin bài về cùng một vụ việc, triển khai thu thập thông tin và đăng tải tường thuật theo thời gian và diễn biến vụ việc.
Trong đó có những thông tin mô tả chi tiết tội ác với các hành vi rùng rợn hoặc khai thác thông tin giật gân xung quanh vụ án, xâm phạm quyền riêng tư của công dân, đăng phát những phát ngôn không đúng chức năng gây hoang mang dư luận và cản trở quá trình điều tra, gây hiệu ứng xấu cho xã hội.
Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các cơ quan báo chí cần phát huy hơn nữa những ưu điểm trong công tác tuyên truyền, thể hiện rõ trách nhiệm xã hội, đạo đức nghề nghiệp của người làm báo, chấp hành đúng các quy định của pháp luật trong hoạt động báo chí.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ xử lý nghiêm khắc đối với những cơ quan báo chí vi phạm quy định pháp luật trong hoạt động báo chí, xử lý lãnh đạo cơ quan báo chí nếu để xảy ra sai phạm trong thời gian tới.